Để cái thôn tôi là hôm sau tôi làm tiếp nhá. Thôi được rồi, ông lên trên ủy ban đi. Tôi phải lên ủy ban báo cáo tình hình nhá. Vâng. Như thế nhá. Vâng. Ừ. Rồi. Thế mọi người cứ thế mà làm nhá. À vâng. Thế mọi người làm việc vui vẻ nhá, đừng có mâu thuẫn cãi nhau như thế mất đoàn kết nội bộ. Đấy chỉ có thế thôi mà. Tôi đi nhá. Vâng. Vâng, bác đi đi. Vâng, tôi đi nhá. Ừ.